Cây măng tây xanh mới du nhập vào Ninh Thuận vài năm gần đây nhưng đã thích nghi với vùng đất nắng hạn và mang lại thu nhập cao cho nhiều hộ nông dân nơi đây.
Từ 2 hecta trồng thí điểm ở thôn Tuấn Tú, xã An Hải, huyện Ninh Phước, giờ đây toàn tỉnh Ninh Thuận đã phát triển hơn 100 hecta trồng măng tây xanh.
Cây trồng mới này đã giúp nhiều gia đình ở xã An Hải vươn lên thoát nghèo và làm giàu.
Năm 2010, cây măng tây xanh được đưa vào trồng thí điểm trên vùng đất cằn cỗi tại vùng đồng bào Chăm, thôn Tuấn Tú, xã An Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Ông Hùng Kỳ đã nhanh chóng tiếp cận và tiên phong trồng thử nghiệm 4 sào.
Qua chăm sóc nhận thấy cây măng tây xanh dễ trồng và sau 8 tháng cây bắt đầu cho thu hoạch đều đặn mỗi ngày.
Doanh nghiệp đến tận vườn thu mua sản phẩm ổn định với giá từ 55 đến 60 ngàn đồng một kg, nên đến nay ông Hùng Kỳ đã mở rộng diện tích lên 2,4 hectare.
Để lắp đặt hệ thống tưới nước phun mưa tiết kiệm, nâng cao năng suất, giá trị sản xuất mỗi mùa vụ, từ đó vươn lên làm giàu. Tại vì cây măng tây là có công ty liên kết với công ty bao tiêu sản phẩm cho nông dân và cho thành viên hợp tác xã. Nên cái cây măng tây là hiệu quả chủ lực của.
Không có vốn đầu tư trồng diện tích lớn, anh Kiều Muội chỉ trồng hai xào cây măng tây xanh nhưng mỗi ngày anh thu hoạch và bán được 300.000 đồng.
Anh cho biết, so với các loại cây trồng khác, cây măng tây xanh đang mang lại thu nhập cao hơn rất nhiều cho các hộ nông dân ở địa phương. Làm măng bây giờ nó cũng thu hoạch được tương lai sau.
Măng giá cả người ta thu cũng tới thu tới chỗ cũng được, giá cả măng cũng chuẩn lắm. Mỗi hecta đất trồng măng tây xanh, nông dân đầu tư ban đầu khoảng 30 triệu đồng tiền mua giống, nhưng bù lại cây măng tây cho thu hoạch liên tiếp trong 10 năm.
Đây là năm thứ tư vườn măng tây xanh của gia đình ông Châu Văn Năng cho thu hoạch bình quân mỗi ngày 10 kg một sào.
Với giá bán từ 55 đến 60 ngàn đồng một kg, mỗi ngày gia đình ông Năng thu nhập hơn 600 ngàn đồng, nhờ đó chất lượng đời sống ngày càng tốt hơn.
Chăm sóc mắc tây thì nó không vất vả gì, thì mình chủ yếu là mình chăm sóc nó hợp lệ, mình coi cái cây nó.
Tốt chưa hay là xấu hay là màu vàng, tất cả các cây nó được thì mình chăm sóc theo cái bỏ phân hợp lệ cho nó.
Lúc nắng thì mình thu hoạch không được thì mình dưỡng cây mẹ lại.
Nếu mà cây mẹ nó mạnh á là cây con mới mạnh.
Để nâng cao thu nhập trên mỗi xào đất sản xuất, nhiều hộ còn trồng sen cây đậu phộng, cải trắng với măng tây xanh nhằm hạn chế cỏ dại phát triển.
Đồng thời sau khi thu hoạch, nông dân tận dụng luôn nguồn phế phẩm này để tăng độ phì cho đất tốt hơn.
Hiện nay tỉnh Ninh Thuận đang xây dựng vùng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao tại xã An Hải với tổng diện tích hơn 300 hectare.
Trong đó cây măng tây xanh chiếm 100 hectare.
Giờ đây những đồi cát quanh năm trơ trụi trước nắng gió ở xã An Hải đã được phủ xanh bằng nhiều loại cây trồng và măng tây xanh.
Loại cây trồng mới đã và đang thật sự giúp đồng bào Chăm nơi đây vươn lên thoát nghèo bền vững trong tương lai.